Kính chào quý vị khán giả, bây giờ là bản tin nhanh lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân. Một vụ tai nạn giao thông đường thủy nghiêm trọng vừa mới xảy ra trên sông Hậu, đoạn thuộc xã An Thạnh 1, huyện Cù Lao Dung, tỉnh Sóc Trăng, làm hai người mất tích. Vào khoảng 13 giờ 30 phút ngày 10 tháng 2, tàu chở cát do anh Trần Vĩnh Xuyên điều khiển trên tuyến sông Hậu. Trên tàu có vợ anh là Nguyễn Ngọc Lành cùng ba người con. Do sóng lớn, nước bất ngờ tràn lên tàu, làm tàu bị mất lái khiến tàu

Tay đúng lúc xà lan chìm xuống dòng sông làm cả ba mẹ con bị mắc kẹt. Nhận tin báo, công an tỉnh Sóc Trăng đã điều phương tiện chuyên dụng và cán bộ đến hiện trường đưa chị Lành ra khỏi tàu an toàn. Đến khoảng 15 giờ 30 phút, lực lượng chức năng đã tìm thấy thi thể của một bé gái cách hiện trường khoảng 2 cây số.
Hiện các cơ quan chức năng vẫn đang tích cực phối hợp tổ chức tìm kiếm một bé còn lại đang mất tích.
Đồng thời tiến hành trục vớt tàu để điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ tai nạn.
Vào khoảng 15 giờ chiều ngày hôm nay, hai xe khách 16 chỗ đang đậu trong hẻm thuộc khu dân cư phường An Lạc.
Quận Bình Tân, tp hcm bất ngờ bốc cháy và bị thiêu dụi.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do trẻ em nghịch đốt rác.
Người dân đã phát hiện lửa bốc lên từ xe ô tô 16 chỗ đậu trên bãi đất trống.
Gần nhà số 3 đường số 9, khu dân cư Lý Chiêu Hoàng, quận Bình Tân.
Hàng chục người đã cùng nhau hỗ trợ dập lửa, đồng thời báo cho cơ quan chức năng.
Do gió mạnh, ngọn lửa đã cháy lan sang xe đậu kế bên.
Khoảng 30 phút nỗ lực, cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã dập tắt ngọn lửa.
Tuy nhiên hai xe khách đã bị thiêu dụi trơ khung.
Người dân cho biết hai phương tiện này đã đậu ở đây từ lâu, không rõ thuộc sở hữu của ai.
Nguyên nhân vụ cháy có thể liên quan đến việc trẻ em nghịch đốt rác.
Công an huyện Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi thông tin cho biết.
Đã làm rõ nhóm đối tượng xông vào quán chè đánh người.
Trước đó vào tối ngày 10 tháng 2 tại tổ dân phố 5 thị trấn Đức Phổ, huyện Đức Phổ.
Có hai người cùng ở thị trấn Đức Phổ, huyện Đức Phổ đến quán trẻ Kim Cúc.
Đường Nguyễn Nghiêm, thị trấn Đức Phổ.
Thì bị một nhóm thanh niên lạ mặt dùng hung khí tấn công gây thương tích.
Công an huyện Đức Phổ đã nhanh chóng điều tra làm rõ các đối tượng.
Mai Hoàng Nam, Lại Đình Trí, Phạm Tiến Tỉnh, Nguyễn Lương Huy.
Cùng ở xã Phổ Cường, huyện Đức Phổ và Nguyễn Tấn Khải ở xã Phổ Hòa, huyện Đức Phổ.
Do mâu thuẫn trong chuyện tình cảm giữa hai người trên với nhóm thanh niên đã dẫn đến vụ việc trên.
Đối tượng Nguyễn Thành Hưng, trú tại đường Ngô Quyền, phường Vĩnh Trại, thành phố Lạng Sơn.
Đã chiếm đoạt tiền của công ty để tiêu xài cá nhân.
Công an thành phố Lạng Sơn đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Nguyễn Thành Hưng.
Vì hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Trước đó, lực lượng công an tiếp nhận đơn trình báo của công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên chuyển phát nhanh Thuận Phong, đường Trần Đăng Ninh, phường Hoàng Văn Thụ.
Thành phố Lạng Sơn về việc từ tháng 7 năm 2019 đến nay.
Nguyễn Thành Hưng là nhân viên của công ty Thuận Phong.
đã chiếm đoạt số tiền hơn 120 triệu đồng của công ty.
Qua đấu tranh, Hưng khai nhận đã chiếm đoạt số tiền trên để tiêu xài cá nhân.
Và không có khả năng trả cho công ty.
Năm đối tượng có hành vi đánh bạc dưới hình thức đánh bài ăn thua bằng tiền.
Vừa bị công an thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang phát hiện bắt giữ.
Qua tin tố giác của người dân vào trưa ngày 11 tháng 2.
Công an thành phố Mỹ Tho phối hợp với lực lượng cảnh sát cơ động và công an phường 5.
Tiến hành kiểm tra bắt quả tang 25 đối tượng có hành vi đánh bạc.
Dưới hình thức đánh bài ăn thua bằng tiền.
Tại khu vực miếu cây đa thuộc phường 5 thành phố Mỹ Tho.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ gần 160 triệu đồng.
Bốn bộ bài tay, 14 điện thoại di động cùng nhiều vật chứng.
Công an thành phố Mỹ Tho đã tạm giữ các đối tượng cùng vật chứng.
Để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh lúc 20 h của truyền hình Công an Nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.